Lại một mùa Giáng sinh nữa ùa về, những ngày này tại các nhà thờ giáo xứ họ đạo trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã ngập tràn không khí đón Giáng sinh.
Công tác chuẩn bị đón một mùa Giáng sinh đang được các giáo dân gấp rút chuẩn bị, với mong muốn đón một mùa Giáng sinh an vui và đầm ấm.
Giáo xứ Phương Hòa tại phường Nguyễn Trãi, thành phố Kon Tum với gần 70% các hộ dân tại đây là người Công giáo.
Những ngày này, các giáo dân đang tất bật chuẩn bị những công đoạn cuối cùng để trang trí cho nhà thờ, chuẩn bị sân khấu để mang đến khung cảnh đẹp đón một mùa Giáng sinh an lành ấm áp. Cũng như tất cả mọi năm, để chuẩn bị cho chương trình Giáng sinh đó thì chúng tôi được cha sở triệu tập họp và bàn bạc để lên cái chương trình chung. Chúng tôi cố gắng hết sức để làm cho cái khung cảnh Giáng sinh thật là rộn ràng và nhiều niềm vui. Và đối với tất cả.
Mọi người Kitô hữu mỗi khi Giáng sinh về thì chúng tôi chỉ ước ao và chúc cho mọi người, mọi gia đình đều được bình an và nhiều niềm vui.
Đối với những du khách nước ngoài như chị Anna Carosani, khi ghé thăm Kon Tum những ngày gần Giáng sinh như thế này, đó là một trải nghiệm hết sức thú vị và đáng nhớ.
Mấy bữa nay đi ngoài đường, mình thấy không khí rất là nồng nhiệt. Trong làng ai cũng chào đón Giáng sinh, mọi nhà đều làm hang đá.
Bên mình có đón Giáng sinh nhưng chưa bao giờ làm hang đá mà chỉ làm mấy cây thông để trang trí.
Khi mình qua đây, mình thấy không khí Giáng sinh rất vui. Mình muốn được tận hưởng đón Giáng sinh với mấy người trong làng.
Đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị của bà con giáo dân tại Kon Tum đã dần hoàn thiện.
Các nhà thờ giáo xứ, dòng đạo, họ đạo đang khoác lên mình một tấm áo mới lung linh lộng lẫy hơn để chào đón một mùa Giáng sinh an lành đầm ấm.